Sáng ngày 8 tháng 8, Tỉnh ủy Điện Biên tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Điện Biên đã lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức Đảng triển khai và thực hiện nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết về xây dựng Đảng.
Việc triển khai thực hiện các chỉ thị, nghị quyết được thực hiện đồng bộ, bài bản hơn, được cụ thể hóa bằng các nghị quyết, chương trình, kế hoạch, đề án với nội dung phù hợp, sát thực tiễn.
Trong nhiệm kỳ, cấp ủy các cấp tỉnh Điện Biên thực hiện tốt việc quán triệt điều lệ Đảng và các quy định hướng dẫn của Trung ương.
trong nhiệm ký cấp ủy các cấp tỉnh điện biên thực hiện tốt việc quán triển khai và thực hiện nghiêm túc các chỉ thị nghị quyết về xây dựng đảng